Thưa quý vị, đồn trưởng đồn biên phòng Simacai, Bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai đã khởi tố vụ án hình sự liên quan đến đối tượng tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép xảy ra tại địa bàn biên giới thuộc đơn vị phụ trách.
Trước đó vào ngày 12 tháng 5, tại khu vực biên giới thuộc thôn Lù Dì Sán, xã Sán Trải, huyện Simacai, tổ công tác đã phát hiện hai công dân đang có hành vi vượt biên giới xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Các đối tượng gồm Vàng Xeo Vư sinh năm 1994, Vàng Thị Mỹ sinh năm 1994, cùng chú tại xã Hua Nhìn, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Bước đầu Vàng Xeo Vư khai nhận đã được một người phụ nữ ở bên Trung Quốc thuê đi đón một người phụ nữ hiện đang làm công nhân tại khu công nghiệp Yên Phong, Bắc Ninh để đưa sang Trung Quốc với tiền công là 3.300.000 đồng.
Vư đã dùng xe máy cá nhân của mình xuống khu công nghiệp Yên Phong Bắc Ninh để đón Vàng Thị Mỹ để đưa sang Trung Quốc.
Tuy nhiên khi hai người đến biên giới đang tìm cách vượt biên giới thì bị bắt giữ.
Vư còn khai báo đã nhiều lần đưa đón người qua lại biên giới để thu lợi bất chính.
Bản thân đã bị phạt 3 năm 6 tháng tù giam về hành vi mua bán người.